Cũng giống như anh Chính, anh Phạm Ngọc Thắng cũng tham gia lớp dạy nghề này với mong muốn sớm tìm được công việc phù hợp.